Một vấn đề khác cũng đang được người dân ở vùng đồng bằng sông Cửu Long quan tâm.
Đó chính là tình hình hạn mặn kéo dài ảnh hưởng đến đời sống của người dân khu vực biển.
Đặc biệt là tỉnh Tiền Giang.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng địa phương này đã tổ chức vận chuyển miễn phí nước sinh hoạt.
Đến cho các gia đình ở vùng sâu vùng xa, nơi nguồn nước sạch chưa đến được.
Thiếu nước sinh hoạt do mùa khô hạn kéo dài.
Hiện nay các huyện Cù Lao ở khu vực phía đông của tỉnh Tiền Giang.
Có khoảng hơn 3.000 hộ dân chưa tiếp cận được nguồn nước từ nguồn cấp nước tập trung.
Để hỗ trợ nước sinh hoạt cho người dân trong mùa khô hạn.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh đã điều động nhiều lượt xe có bồn chứa nước.
Đến các trạm cấp nước, vòi nước công cộng.
Mỗi ngày vận chuyển trên 30 mét khối nước sạch đến các địa điểm đông dân cư.
Của xã Kiển Phước và Gia Thuận.
Phát trực tiếp cho từng gia đình đang thiếu nước sinh hoạt do mùa khô hạn kéo dài.
Đây là việc làm đầy tính trách nhiệm của bộ đội biên phòng.
Đối với nhân dân trên khu vực biên giới biển.
Ngoài ra, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh còn chủ động nắm bắt tình hình.
Nhu cầu sử dụng nước sạch của nhân dân ở địa bàn để phối hợp với chính quyền địa phương.
Nhanh chóng hỗ trợ cho nhân dân.
Không để xảy ra tình trạng thiếu nước sinh hoạt của người dân vùng ven biển.